Tình hình nắng nóng kéo dài diễn ra trên diện rộng ở các tỉnh miền Trung đã gây ra nhiều vụ cháy rừng với thiệt hại lớn tại một số tỉnh như Hà Tĩnh, Nghệ An.
Tại tỉnh Quảng Trị cũng đã xuất hiện một số vụ cháy rừng quy mô nhỏ.
Trong thời gian tới, khi tình hình nắng nóng còn tiếp tục kéo dài, sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy rừng trên diện rộng.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, toàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 4 vụ cháy rừng với diện tích bị cháy gần 24 hectare, ước thiệt hại hơn 700 triệu đồng.
Ngoài ra trên địa bàn tỉnh cũng xảy ra 10 điểm cháy rừng khác, tuy nhiên do phát hiện sớm, huy động lực lượng kịp thời nên không gây thiệt hại về rừng. Tỉnh là ban hành cái chỉ thị cũng như cái kế hoạch về tận thôn bản, rồi thông qua các cái sinh hoạt chi bộ cũng như các cái tổ chức đoàn thể để tuyên truyền cho người dân biết được cái ý thức trách nhiệm bảo vệ rừng là trách nhiệm.
Tăng cường cái lực lượng bảo vệ rừng 24/24. Nếu các cái tổ chức cá nhân nào mà vi phạm cái quy trình xử lý thực bì trong cái mùa năm nắng này.
Thì phải là xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Trước nguy cơ cao xảy ra cháy rừng trên diện rộng do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại Quảng Trị.
Thứ trưởng Hà Công Tuấn yêu cầu các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng kiểm lâm và lực lượng bảo vệ rừng.
Cần làm tốt hơn nữa công tác nắm bắt tình hình, kịp thời phát hiện và ứng cứu nếu có sự cố cháy rừng xảy ra.
Dự báo rằng là còn khoảng 5-7 đợt.
Mà nó khô hạn khốc liệt như cái thời điểm hiện nay.
Thế có nghĩa là chúng ta đang đối diện với cái nguy cơ cháy rừng bất thường hơn so với mọi năm.
Công tác phòng cháy chữa cháy rừng ấy thì chúng ta nhất quán cái quan điểm là phòng phải là quan trọng nhất.
Phòng là chính và đảm bảo cái kiểm soát chặt chẽ cái nguồn lửa.
Cũng như người ra vào rừng.
Trong thời gian tới, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng còn tiếp tục kéo dài nên tỉnh Quảng Trị cần chỉ đạo lực lượng kiểm lâm.
phối hợp chặt chẽ với các chủ rừng trong công tác bảo vệ chú ý việc xử lý thực bì và vật liệu dễ cháy

chú ý việc xử lý thực bì và vật liệu dễ cháy theo phương châm bốn tại chỗ nhằm giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra